Và đối với thương mại điện tử nói riêng. Chương trình chuyển đổi số quốc gia đến năm 2025, định hướng đến năm 2030, xác định đến năm 2025, Việt Nam thuộc nhóm 50 nước dẫn đầu về công nghệ thông tin, thuộc nhóm 40 nước dẫn đầu về an toàn an ninh mạng, hạ tầng mạng băng thông rộng cáp quang phủ trên 80% hộ gia đình, 100% xã, phổ cập dịch vụ mạng di động 4G, 5G và điện thoại thông minh, tỷ lệ dân số có tài khoản thanh toán điện tử trên 50%.
Mặc dù tiềm năng lớn, nhưng thị trường thương mại điện tử Việt Nam vẫn phải đối mặt với một số khó khăn thách thức.
Hạ tầng dịch vụ hỗ trợ như hóa đơn và chứng từ điện tử, thanh toán, logistics còn thiếu sự đồng bộ và tính kết nối.
Thanh toán bằng ví điện tử thấp, chỉ chiếm 17%, trong khi đó thanh toán bằng tiền mặt khi mua sắm trực tuyến chiếm tới 88%.
Các giao dịch trực tuyến chưa đem lại niềm tin với người tiêu dùng bởi sản phẩm chất lượng kém, quảng cáo bị sai lệch, tình trạng giả mạo sản phẩm, quy trình mua hàng trực tuyến tương đối phức tạp, chi phí vận chuyển cao.
Người tiêu dùng lo sợ bị đánh cắp thông tin, dữ liệu và tài khoản ngân hàng, chiếm đoạt tài sản, thông tin bị rò rỉ hoặc bị mua bán. Gần đây, xu hướng bán hàng.

Hoàn thiện khuôn khổ pháp lý cho hợp tác quốc tế, thúc đẩy thương mại điện tử xuyên biên giới và thương mại phi giấy tờ. Dịch bệnh Covid-19 thì đã tác động mạnh.